Với những thay đổi mang tính tiên quyết, Liên hoan tiếng hát truyền hình toàn quốc giải Sao Mai năm 2019.
Hứa hẹn tạo nên sự bứt phá trong mỗi đêm thi.
Vòng chung kết toàn quốc sẽ khởi tranh từ 20 h thứ Bảy ngày 23 tháng 3 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Năm giọng hát xuất sắc có số điểm cao nhất tại các khu vực Bắc, Trung, Nam.
Đã được lựa chọn vào vòng chung kết Sao Mai toàn quốc hai nghìn mười chín.
Với sự hỗ trợ từ ban tổ chức cả về chuyên môn, kỹ thuật và hậu cần.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các thí sinh có được sự đầu tư kỹ càng để cống hiến và thăng hoa cùng âm nhạc.
Thí sinh của cả ba phong cách âm nhạc sẽ trải qua 4 đêm thi.
Mỗi đêm thi sẽ loại trực tiếp 3 thí sinh của ba phong cách âm nhạc.
Chỉ có 6 thí sinh được lọt vào đêm thi chung kết xếp hạng và trao giải Sao Mai toàn quốc 2015.
Được truyền hình trực tiếp vào 20 h 10 phút Chủ nhật ngày 14 tháng 4 trên VTV1.